Phát biểu tại hội nghị thông qua công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ Tổng cục II nhiệm kỳ hai nghìn.
Do Thường vụ Quân ủy Trung ương tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã đánh giá cao công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ trong nhiệm kỳ sắp tới của Tổng cục II.
Trong đó dự thảo văn kiện được chuẩn bị công phu, nghiêm túc, phương án nhân sự chuẩn bị đúng quy trình.
Bảo đảm đúng nguyên tắc, dự thảo báo cáo chính trị đã đánh giá nghiêm túc, thực chất kết quả lãnh đạo của Đảng bộ Tổng cục II.
Đại tướng yêu cầu Đảng ủy Tổng cục 2 cần tiếp tục quán triệt và thực hiện đúng chỉ đạo, hướng dẫn của Trung ương.
Thường vụ Quân ủy Trung ương và các cơ quan chức năng về Đại hội Đảng.
Tiếp thu đầy đủ các nội dung thẩm định của Tổng cục Chính trị, ý kiến đóng góp của các cơ quan chức năng.
Và kết luận của Thường vụ Quân ủy Trung ương để bổ sung, hoàn thiện các văn kiện cho đồng bộ thống nhất.